Tại phiên họp chính phủ thường kỳ diễn ra vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu.
Cần tiếp tục củng cố nền tảng vĩ mô, thúc đẩy tăng trưởng là nhiệm vụ trọng yếu nhất trong năm 2019.
Thủ tướng cũng yêu cầu từng đồng chí bộ trưởng, trưởng ngành phải đặc biệt quan tâm sâu sắc.
Về thực hiện chỉ tiêu nhiệm vụ đề ra cho bộ, ngành mình và thường xuyên giao ban kiểm điểm hàng tháng.
Tình hình thực hiện từng chỉ tiêu để có đối sách phù hợp kịp thời với các biến động trong nước và quốc tế.
Trong tháng 1 năm 2019, kinh tế xã hội vẫn tiếp tục giữ tốc độ tăng trưởng tốt, đời sống nhân dân được giữ vững.
Các khâu yếu kém được phát hiện và xử lý kịp thời.
Nhân dân tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước trước tình hình thế giới còn phức tạp.
Mà độ mở của nước ta ra thế giới là quá lớn. Thủ tướng yêu cầu các cấp các ngành tuyệt đối không được chủ quan.
Tiếp tục thúc đẩy môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh.
Thủ tướng nêu rõ, việc tìm thị trường mới là rất quan trọng cho sự phát triển của đất nước. Trong bối cảnh quốc tế hiện nay, nhưng chúng ta biết thời cơ của chúng ta rất lớn, các ngành, các địa phương.

Thủ tướng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước điều hành chính sách tiền tệ, tỷ giá.
Lãi suất linh hoạt.
Hiệu quả, hài hòa với chính sách tài khóa và chính sách vĩ mô.
Thực hiện nhất quán mục tiêu kiểm soát lạm phát, ổn định vĩ mô, thúc đẩy tăng trưởng.
Tín dụng phải được tập trung vào các lĩnh vực ưu tiên, là động lực của tăng trưởng, góp phần hạn chế tín dụng đen.
Bộ Tài chính siết chặt hơn nữa kỷ luật tài chính ngân sách nhà nước.
Thanh tra kiểm tra công khai minh bạch việc sử dụng ngân sách.
Bộ Công Thương thực hiện đồng bộ hiệu quả các giải pháp thúc đẩy xuất khẩu, kiểm soát xuất khẩu, thúc đẩy sản xuất công nghiệp.
Tiếp tục đẩy mạnh cơ cấu nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới.
Phấn đấu công bố hoàn thành xây dựng nông thôn mới ở một số tỉnh điển hình.
Làm sao chúng ta phải tạo một cái môi trường cho doanh nhân, doanh nghiệp và người dân đồng tâm.
Chung sức, đồng lòng thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 19.
Nhất là quý 1 trong Tết này, đừng để những cái con sâu rồi làm rầu nồi canh như thế ảnh hưởng.
Phát triển của đất nước. Phải xử lý nghiêm, đúng sai phân minh rõ ràng.
Một số trường hợp vi phạm nghiêm trọng ảnh hưởng đến môi trường đầu tư kinh doanh của nước ta.
Về việc chuẩn bị Tết Nguyên đán, Thủ tướng lưu ý các cấp, các ngành, các địa phương.
Tập trung lo Tết cho nhân dân để đảm bảo an toàn, vui tươi, tiết kiệm.
Phải đảm bảo cung ứng đầy đủ hàng hóa Tết, không để thiếu hàng Tết cho người dân.
Tập trung lo Tết cho người vùng khó khăn, vùng xa, vùng sâu, vùng thiên tai.
Bảo đảm cho mọi thành phần xã hội đều được hưởng Tết vui tươi, lành mạnh, an toàn.
Cùng với việc cung ứng đầy đủ hàng hóa, Thủ tướng yêu cầu cần tập trung quản lý thị trường.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại, đặc biệt là chống vận chuyển, đốt pháo trái phép.
Thủ tướng yêu cầu mở một chiến dịch xử lý các tội phạm để đảm bảo an toàn cho người dân.
Đặc biệt là đổi mới cách làm, biện pháp để giảm thiểu tai nạn giao thông.